Đây là loài chó riêng của huyện đảo Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang, có các xoáy lông trên sống lưng và nhiều đặc tính ưu việt.
Đó là một trong ba dòng chó duy nhất có xoáy lông sống lưng trên thế giới.
Không chỉ có tên trong nhiều từ điển, chó xoáy Phú Quốc còn được Hiệp hội Chó giống quốc tế công nhận là một loài chó quý cần bảo tồn đặc biệt.
Đúng như tên gọi của mình, chó xoáy Phú Quốc có xuất xứ từ đảo Phú Quốc.
Đặc điểm nhận dạng là có xoáy giữa lưng từ cổ về sau, chân có màng vịt, ngực nở, eo thon, lông ngắn dưới 2 cm và đuôi nhọn vót cần câu.
Tất cả những đặc điểm này từ xa xưa để bảo đảm chó xoáy sinh tồn tốt trong đời sống hoang dã.
Với khả năng săn mồi, bơi lội và leo trèo đều giỏi, cơ hàm cực khỏe với khả năng đào bới rất tốt.
Xa xưa, chó sống thành bầy đàn sinh sản trong hang.
Ngày nay, trí nhớ tốt cộng với khả năng phát hiện.
Những tiếng động lạ trong đêm tối khiến chó Phú Quốc rất được con người tin cậy khi làm nhiệm vụ trông nom nhà cửa, kho tàng.
Đó là lý do mà nhiều người dành tình cảm đặc biệt cho những chú chó Phú Quốc thuần chủng, tìm cách bảo tồn giống loài quý này.
Những người sáng lập ra trung tâm bảo tồn chó xoáy Phú Quốc Thanh Nga là một ví dụ.
Anh em chúng tôi là mở cái trang trại này để bảo tồn mà nó kết hợp là bảo vệ cái rừng nguyên sinh.
Muốn gửi một thông điệp.
Cho quý khách trong và ngoài nước cùng nhau giữ cái lá của thiên nhiên đó.
Trên thế giới có nhiều nước họ rất là yêu quý động vật.
Ngày trước đây thì đất nước mình còn khó khăn, ngày hôm nay đã phát triển.
Thì mình cũng thấy đó là một cái nét văn hóa rất lớn, cho nên chúng tôi bảo tồn cái này.
Để là cùng nhau chứ không thể một mình mà mình làm được.
Trí nhớ và khả năng tiếp nhận tốt, chó Phú Quốc khá thuận lợi cho việc huấn luyện các bài tập đặc biệt.
Chỉ sau một thời gian ngắn.
Những chú chó này đã thuần thục các bài tập khó.
Chinh phục nhiều địa hình trong trường đua.
Dù là núi non, vượt chướng ngại vật, tăng tốc hay bơi lội để về đích.
Thực sự là rất là vui bởi vì mình là một người rất là yêu động vật, đặc biệt là các loài chó.
Và nhà mình thì đã có một con chó Phú Quốc ở nhà rồi.
Gia đình rất là yêu thương nó.
Và ngày hôm nay trong nhân cái chuyến mà mình đến thăm Phú Quốc là nhất định kiểu gì mình cũng phải sắp xếp thời gian.
Lên kế hoạch để đến thăm trại chó.
Và đến đây trong quá trình mà xem các bạn ấy biểu diễn yêu lắm.
Cảm thấy rất là hưng phấn khi mà mình ngồi trên khán đài.
Hôm nay thì thực sự là đến trường đua này và tôi đã chọn cho mình một vận động viên.
Đó là chú chó Luốc Luốc.
Và rất là vui mừng khi chú chó đấy đã vô địch trong đường đua.
Đây là lần đầu tiên đến tham quan của chó xoáy ở Phú Quốc.
Thì tôi thấy thực sự là nó rất khác biệt so với các giống chó thông thường.
Với sự nhanh nhạy của mình.
chó xoáy phú quốc có cả những
nó luôn nhanh nhạy
nó luôn nhanh nhạy
Cảm nhận được tình cảm của con người dành cho mình.
Để huấn luyện loài chó này cần tâm huyết và sự chăm chút thực sự.
Công việc luôn chân luôn tay.
Nhưng những bạn trẻ ở đây đều dành chọn tình cảm cho loài động vật trung thành, nhanh nhẹn này.
Bí quyết là chỉ là mình khi mình phải hết lòng yêu thương nó.
Huấn luyện nó phải tỉ mỉ cũng như chăm sóc một người vậy đó.
Phải huấn luyện từ tí rồi chăm sóc nó mới dễ hơn.
Chó là một con vật đặc biệt thân thiết, trung thành, có ích trong cuộc sống con người.
Yêu thương và chăm sóc loài vật cũng là một cách để rèn luyện lòng nhân hậu và sự nhẫn nại của chính mỗi con người.